Hàng trăm hộ dân đồng bào dân tộc Gia Rai ở hai thôn Ca Bầy và Lung Leng thuộc xã Sa Bình, huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum thiếu nước ăn và sinh hoạt vì các giếng đã cạn.
Trước tình hình đó, chính quyền xã đã chủ động trích nguồn kinh phí dự phòng, lắp đặt các bồn chứa nước, thuê xe chở nước sinh hoạt để phục vụ người dân và tuyên truyền vận động người dân sử dụng nước tiết kiệm.
Do nắng nóng kéo dài từ đầu tháng 3 đến nay, thôn Ca Bầy có 69 hộ với 369 nhân khẩu bị thiếu nước sinh hoạt.
Nhằm đảm bảo nhu cầu thiết yếu cho người dân về nước ăn và sinh hoạt, xã Sa Bình đã trích nguồn kinh phí dự phòng lắp đặt hai bồn chứa nước bằng inox, mỗi ngày chở 5 chuyến, mỗi chuyến 5 mét khối nước cho người dân.
Trong làng thiếu nước, không có nước mà bây giờ trong xã.
Nó phát cho trong làng nước rồi mà thì vui mừng quá.
Thì trong làng hàng xóm để nó có nước rửa rau, rửa chén, nấu cơm, ăn uống thoải mái.
Bây giờ cảm ơn xã cho nước ăn uống.
Cùng với việc cấp nước cho người dân, xã Sa Bình tuyên truyền vận động người dân tổ chức nạo.
Vét, khơi thông đáy giếng và sử dụng nước một cách tiết kiệm.
Thì xã cũng đang tiến hành là tổ chức rà soát tất cả các địa bàn còn lại.
Và thật sự thiếu nước thì tiếp tục là chở nước cấp cho người dân uống.
Tổ chức là tuyên truyền để đảm bảo vệ sinh môi trường, vệ sinh nhà ở của từng hộ gia đình.
Để tránh cái tình trạng là xảy ra dịch bệnh trong cái điều kiện thiếu nước.
Với sự trợ giúp của chính quyền, người dân mới chỉ có đủ nước để uống.
Riêng nước sinh hoạt, tắm giặt, người dân nơi đây đang phải đi hàng cây số mới có nguồn nước, hết sức vất vả.
Hiện nay ở Tây Nguyên đang là thời kỳ cao điểm của mùa khô.
Dự báo nếu cuối tháng 3 đầu tháng 4 không có mưa sẽ có thêm nhiều thôn làng khác trên địa bàn thiếu nước.